Công an quận Dương Kinh, Công an thành phố Hải Phòng cho biết đơn vị đã nhận được thông tin và đang sớm làm rõ vụ việc phóng viên báo Tuổi Trẻ bị ném đầu lợn, tạt tiết lợn vào nhà trong ngày 2 tháng 3.
Ngay khi nhận được thông tin nhà riêng của phóng viên Tiến Thắng thuộc báo Tuổi Trẻ tại địa chỉ phường Hưng Đạo, quận Dương Kinh, Hải Phòng bị ném đầu lợn và tạt máu lợn vào nhà lúc 11 giờ 15 phút, Công an quận Dương Kinh đã có mặt lập biên bản ghi nhận tại hiện trường.
Theo phóng viên Tiến Thắng, qua camera ghi hình, có 4 đối tượng bịt mặt mặc trang phục màu đen đi trên hai xe máy thực hiện hành vi trên.
Phóng viên Tiến Thắng nhận định mục đích của việc làm trên nhằm dằn mặt, đe dọa tinh thần của anh và gia đình. Bởi trước đó anh có thực hiện bài viết quán bar trá hình quẩy nhạc xuyên đêm đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Hiện lực lượng công an đang vào cuộc điều tra vụ việc.